và bảy mươi năm năm sau lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến đất nước ta đã có nhiều thay đổi
thế nhưng lời hiệu triệu đó vẫn còn nguyên giá trị
chúng ta thả hy sinh tất cả chứ nhất định không chịu mất nước nhất định không chịu làm nô lệ
trong giờ phút tổ quốc lâm nguy từng câu từng chữ trong lời kêu gọi của bác đã thấm vào tâm khẳng của mỗi người dân

Lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh như là một lời hịch.
Lợi ích ấy tác động tới tâm can và tình cảm của từng công dân Việt Nam.
Với tinh thần là thà hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô.
Tất cả.
Vì tiền tuyến.
Tất cả vì chiến thắng và tất cả vì hạnh phúc và cuộc sống no ấm của đồng bào chúng ta.
Tinh thần đó thì đã được thể hiện xuyên suốt trong cả cái thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Toàn văn lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh có gần 200 từ.
Nhưng ẩn chứa trong đó là lòng nhân ái sâu sắc, sự khao khát cháy bỏng về một nền độc lập cho dân tộc.
Tự do cho đồng bào, cơm áo cho nhân dân.
Lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Tựa như lời hịch non sông là bản tuyên ngôn quyết tử vì hòa bình, độc lập của dân tộc.
Gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Theo tôi được biết thì lời kêu gọi này Bác Hồ chuẩn bị rất là kỹ.
Và đã thông qua hội nghị Ban Chấp hành Trung ương.
Và sau đó thì Bác Hồ lại chính thức ra lời kêu gọi toàn quốc này.
Lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến thì nó rất ngắn gọn.
Một xúc tích, nó coi như một lời hịch của vị nguyên thủ quốc gia.
Của Chủ tịch nước.
Đối với vận mệnh của dân tộc.
Theo giáo sư tiến sĩ Mạch Quang Thắng, trải qua lịch sử truyền thống của dân tộc.
Tiếp nối hào khí của bài thơ thần Nam Quốc Sơn Hà thời Lý, Hịch tướng sĩ thời Trần.
Bình Ngô Đại Cáo thời Lê Sơ, lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là một áng hùng văn bất hủ, chứa đựng những giá trị và tư tưởng mang tính thời đại.
Năm trôi qua, bây giờ đọc lại, đọc nhiều lần tôi đọc lại lời hịch thì nó còn vang vọng.
Cho đến tận hôm nay và mai sau, nói lên sự đồng lòng quyết tâm nhất trí từ trung ương đến toàn dân.
Tôi thấy rằng lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh phải thể hiện cái quyết tâm của toàn dân tộc.
Bây giờ ta nói là khát vọng, khát vọng tiến quân vào cái sự nghiệp đổi mới.
Để đưa đất nước trở thành một đất nước hùng cường.
Tầm nhìn như nghị quyết Đại hội 13 nói đến năm 2030 và tầm nhìn.
Đến năm 2045.
Lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến, lời hịch non sông của Chủ tịch Hồ Chí Minh ra đời cách đây 75 năm.
Nhưng ngày nay vẫn như tiếng kèn sung trận, thôi thúc toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta quyết tâm giành thắng lợi.
Trong nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đó chính là ý nghĩa to lớn của lời hịch thời đại Hồ Chí Minh thể hiện ở lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Sau 10 ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã tuyên án 19 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và tham ô tài sản.
Xảy ra tại Tổng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nông nghiệp Sài Gòn.
Hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Lê Tấn Hùng 11 năm tù giam.
Về tội vi phạm quy định về quản lý nhà nước, 14 năm tù về tội tham ô tài sản.
Tổng hợp hình phạt phải chấp hành là 25 năm tù.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm, Trần Trọng Tuấn, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tp Hcm.
Cùng 6 năm tù về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo còn lại bị truy tố với vai trò đồng phạm với bị cáo Hùng, bị cáo Tuyến bị tuyên phạt mức án từ 3 năm tù treo đến 20 năm tù.
Ba bị cáo khác phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, che giấu tội phạm, bị tuyên là 3 năm tù treo.
Về xử lý vật chứng, hội đồng xét xử tuyên hủy hợp đồng chuyển nhượng khu dự án nhà ở và các phụ lục liên quan.
Được ký kết giữa Sacri và Tổng công ty Phong Phú tại văn phòng công chứng, đồng thời giao Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Thu hồi dự án giao Sacri quản lý và sử dụng đúng quy định pháp luật.
Còn liên quan đến vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép dưới danh nghĩa là chuyên gia, nhà đầu tư.
Nhà quản lý kinh tế xảy ra tại thành phố Đà Nẵng thời gian qua, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ một đường dây khác.
Và tiến hành khởi tố.
Bắt tạm giam một cán bộ làm việc tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố về tội nhận hối lộ.
Đó là Nguyễn Văn Phong, cán bộ phòng việc làm an toàn lao động của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Đà Nẵng.
Từ tháng 10 năm 2018, Lê Văn Thoại, chú tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu làm hồ sơ cho người nước ngoài xin giấy phép lao động.
Tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Đà Nẵng và móc nối với Phong.
Trong 2 năm 2019 và năm 2020.
Thoại đã chuyển khoản cho Phong khoảng 80 triệu đồng.
Hơn 190 bộ hồ sơ đã nộp, tất cả đều là giấy tờ giả, được Thoại cấu kết với Phong hợp thức hóa.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án này.
Thưa quý vị, tội phạm mua bán người vẫn luôn tiềm ẩn phức tạp ngay cả trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Có diễn biến phức tạp.
Và trước làn sóng dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát ở nhiều nước trên thế giới.
Thì Việt Nam đã tăng cường thực hiện giãn cách xã hội trong nước và siết chặt quản lý biên giới.
Do đó tội phạm mua bán người đã có những dấu hiệu chuyển hướng hoạt động và vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Để chủ động trước những diễn biến của tội phạm mua bán người trong bối cảnh dịch bệnh.
Bộ Công an đã có những phân tích, đánh giá và chỉ đạo quyết liệt.
Và trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người vừa qua.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trên cả nước đã vào cuộc đồng bộ và nghiêm túc.
Nhiều chuyên án thành công đã bóc gỡ những đường dây tội phạm hoạt động tinh vi.
Và nhiều nạn nhân đã được giải cứu an toàn.
Và trong mục tiêu điểm thời sự cuối tuần ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị những kết quả tích cực trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người trong thời gian qua.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Em nữ sinh này đang là học sinh lớp 11.
Thời gian dịch bệnh vừa qua, em học trực tuyến và có nhiều thời gian lên mạng xã hội.
Kết bạn làm quen.
Một người bạn trai quen trên mạng đã bày tỏ tình cảm và hẹn đưa em đi chơi xa vào cuối tuần.
Tin lời người này, em đã giấu bố mẹ, trốn đến điểm hẹn theo lời bạn trai hướng dẫn.
Lúc đó cháu đã rất sợ hãi.
Xung quanh toàn là người lạ mặt.
Cháu cũng bị thu mất điện thoại, không liên lạc với ai được cả.
Và không phải là một khu du lịch nào cả, chỉ là một căn phòng kín.
Cũng với thủ đoạn lợi dụng tình cảm với.
Nhân, hai đối tượng là anh em ruột gồm Hoàng A Vừ và Hoàng A Páo.
Cùng chú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng, hẹn nạn nhân đi nhà nghỉ.
Và hứa sẽ trả cho nạn nhân số tiền 3 triệu đồng.
Sau khi nạn nhân đồng ý, Vư rủ Páo cùng đưa nạn nhân vượt biên sang Trung Quốc.
Tại đây, Vừ đã nhận 7.000 nhân dân tệ theo thỏa thuận từ một người đàn ông Trung Quốc.
Và uy hiếp ép buộc nạn nhân làm vợ của người đó.
Các nạn nhân này rất đa dạng, đa dạng trong đó cả học sinh, rồi các trẻ em.
đang đa dạng trong lúc học sinh

Các vùng đồng bào dân tộc ở giáp biên giới phía Bắc.
Các đối tượng đã lên mạng và kết nối với một cái lời dụ dỗ.
Hứa hẹn sẽ sang bên nước ngoài, đi một vùng xa.
để tìm kiếm một người đàn ông có mức lương rất cao
thời gian này do nhiều quản lý biên giới chặt chẽ
cũng bị giãn cách sâu
Quản lý biên giới chặt chẽ.

Đã sử dụng cái mạng xã hội tiếp cận làm quen với các trẻ em dưới 16 tuổi và sau đó thì hứa hẹn rủ rê để đi đem đi du lịch, đi chơi, đi tìm.
Trong thời gian qua, khi Việt Nam siết chặt quản lý biên giới.
Để phòng chống dịch bệnh, tội phạm mua bán người.
Chuyển hướng hoạt động nội địa, liên tuyến liên tỉnh.
Với nhiều thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Đặc biệt, chúng đã triệt để lợi dụng mạng internet.
Để lôi kéo, kết nạp thành viên vào các hội nhóm hiến tạng.
Cho nhận con nuôi, mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Tuyển dụng lao động tại các cơ sở dịch vụ kinh doanh có điều kiện.
Những năm gần đây mà đặc biệt là cái tình hình dịch bệnh như thế.
Chúng lại càng triệt để lợi dụng cái công nghệ thông tin.
Mạng internet và điện thoại thông minh để kết nối rủ dê, rụ rỗ rồi là.
Tìm kiếm những phụ nữ, những người có điều kiện hoàn cảnh khó khăn.
Về kinh tế hoặc nhu cầu lấy chồng nước ngoài.
Để có cuộc sống giàu sang.
Rồi là có thể nữa là vấn đề là coi như là rủ rê lừa gạt họ.
Ra nước ngoài để coi như là bán trẻ sơ sinh hoặc là vấn đề mua bán nội tạng.
Chủ yếu là thận.
Và để chủ động trước những diễn biến phức tạp của tội phạm mua bán người.
Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự triển khai đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm mua bán người từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 30 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi ba.
Và trong 3 tháng triển khai cao điểm, đặc biệt trong bối cảnh ảnh hưởng.
Của dịch bệnh COVID-19, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng và các đơn vị có liên quan.
Bám sát mục tiêu yêu cầu thực hiện hiệu quả mục tiêu kép.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch và thực hiện hiệu quả đợt cao điểm.
Với những kết quả nổi bật.
Kết quả nổi bật trong đợt cao điểm đó là lực lượng chức năng đã chủ động.
Nắm chắc tình hình tội phạm mua bán người, kịp thời thông báo các phương thức.
Thủ đoạn hoạt động mới của loại tội phạm này, xác định tuyến, địa bàn trọng điểm phức tạp.
Từ đó xây dựng kế hoạch nghiệp vụ chuyên sâu, tăng cường phòng chống tội phạm mua bán người.
Trong và sau dịch covid mười chín.
Trong đợt cao điểm, toàn quốc đã phát hiện điều tra 35 vụ, 47 đối tượng.
Tăng 21% số vụ so với cao điểm năm.
2020. Với sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Lãnh đạo cục giao cho phòng 5 là xây dựng phương án để triển khai.
Trước khi mà bắt đầu cao điểm thì chúng tôi đã xây dựng kế hoạch báo cáo lãnh đạo bộ.
Và triển khai tới từng cái địa phương có dư lệnh.
Yêu cầu các đơn vị địa phương triển khai rà soát, đánh giá.
Chủ động nắm bắt các thông tin liên quan đến các đối tượng.
Đường dây băng nhóm mà nghi vấn hoạt động tội phạm người.
Đặc biệt là có sự thông suốt trong vấn đề báo cáo.
Phối hợp thông tin giữa trung ương với các địa phương.
Trong cái đợt cao điểm vừa rồi, hưởng ứng ngày 30 tháng 7 năm.
2021 thì Cục Cảnh sát Hình sự và Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Đã có một cái kế hoạch phối hợp để thực hiện kế hoạch cao điểm.
Đã tổ chức các buổi tọa đàm ngay tại các cái vùng xanh.
Tức là vùng an toàn về Covid ở trên biên giới.
Để làm sao mà tuyên truyền đến cái nhóm mà có nguy cơ cao về mua bán.
Thứ hai là chúng tôi triển khai một kế hoạch điều tra cơ bản tuyến trọng điểm.
Của 6 tỉnh biên giới phía Bắc làm từ nội địa ra biên giới.
Từ biên giới vào nội địa rất chặt chẽ.
Cũng trong đợt cao điểm này, cơ quan thường trực chương trình phòng chống mua bán người Bộ Công an.
Phối hợp cùng Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và các đơn vị liên quan khác.
Đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền hưởng ứng Ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7.
Tại các cơ sở địa phương cũng xuất hiện nhiều mô hình cách làm hay.
Trong công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Đơn cử như mô hình câu lạc bộ hội phụ nữ phòng chống tội phạm buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Mỗi thành viên trong câu lạc bộ là một tuyên truyền viên tích cực.
Từ đó, những âm mưu thủ đoạn mới của tội phạm mua bán người, xâm hại phụ nữ trẻ em.
Thường xuyên được cập nhật, chia sẻ, tạo sự chuyển biến tích cực về nhận thức và hành động.
Trong phòng ngừa loại tội phạm này.
Ban chấp hành phụ nữ cũng đã phối hợp với công an xã để nắm bắt tình hình tại các thôn.
Để phát hiện những các cái hiện tượng.
Là về cái việc là có cái dấu hiệu buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Hoặc là về cái xâm hại phụ nữ.
Thì ban phụ nữ cùng kết hợp với ban công an xã cùng các đoàn thể.
Sẽ đến nhà để tuyên truyền vận động.
Những cái trường hợp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, nhà có nhiều cháu gái.
Thì chúng tôi tiếp cận và chúng tôi tuyên truyền cụ thể.
Để cho những trường hợp đấy có thể là biết được về phương thức thủ đoạn và mánh khóe.
Của các đối tượng.
Theo nhận định của cơ quan công an, trong thời gian tới, dự báo tình hình hoạt động của tội phạm mua bán người.
Vẫn có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Bộ Công an tiếp tục có những chỉ đạo quyết liệt để tập trung lực lượng đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm mua bán người, để tập trung đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Bộ Công an với vai trò là cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 138 chủ động nắm chắc tình hình, triển khai các kế hoạch, phương án đấu tranh.
Ngăn chặn, kiềm chế hoạt động tội phạm mua bán người và các loại tội phạm có liên quan, tăng cường thực hiện các cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc, trong đó có tội phạm mua bán người, tập trung vào các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Có thể nói, vượt qua những khó khăn trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp, những kết quả đã đạt được trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người vừa qua.
Đã khẳng định sự quyết tâm trong công tác ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm mua bán người của các lực lượng chức năng Việt Nam, thể hiện cam kết của chính phủ Việt Nam.
Trước cộng đồng quốc tế trong công cuộc chống lại nạn mua bán người.
Còn tại Việt Nam, trong 6 giờ vừa qua, bão số 9 di chuyển theo hướng Tây Bắc, cường độ mạnh thêm một cấp.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9 thì trạm khí tượng tại đảo Song Tử Tây đã quan trắc được gió bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Vào hồi 19 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách Bình Định, Khánh Hòa khoảng 470 km về phía đông đông nam.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp mười năm từ một trăm sáu mươi năm đến một trăm tám mươi năm km một giờ giật cấp mười bảy

Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 300 km tính từ tâm bão.

Giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đến 19 h ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ngay trên vùng biển ngoài khơi Quảng Ngãi, Phú Yên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 16.
Cảnh báo mưa lớn là từ đêm ngày hôm nay, ngày 18 tháng 12 đến hết ngày 19 tháng 12.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt. Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp và ven sông.
chín mười hai ở khu vực từ thừa thiên huế đến khánh hòa sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ một trăm linh hai trăm năm mươi mm một đợt có nơi trên ba trăm linh mm một đợt có nơi trên ba trăm linh mm một đợt
Theo dõi chặt chẽ thông tin các tàu đang trú tránh trên đảo và trên biển, hướng dẫn neo chú di chuyển để đảm bảo an toàn.
Các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa kiểm tra rà soát, sẵn sàng triển khai phương án đảm bảo an toàn đập, hồ chứa nước, nhất là các hồ đập sung yếu đang thi công.
Đối với các đảo, tổ chức sắp xếp các phương tiện tàu thuyền tại nơi neo đậu, không để người trên các phương tiện tàu thuyền tại khu neo đậu và trên các lồng bè nuôi trồng thủy sản để đảm bảo an toàn.
Chủ động triển khai phương án di rời sơ tán người dân, đặc biệt là tại các nhà ở có nguy cơ cao xảy ra mất an toàn.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Và trước diễn biến khó lường của cơn bão số 9 thì Công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai lực lượng sẵn sàng ứng phó với bão và mưa lớn theo phương án ứng phó với thiên tai theo các cấp độ rủi ro trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
công an tỉnh quảng nam đã triển khai lực lượng sẵn sàng ứng phó với bão và mưa lớn theo phương án ứng phó với thiên tai theo các cấp độ rủi ro trong bối cảnh dịch bệnh covid
Công an tỉnh Quảng Nam cũng sẵn sàng bố trí lực lượng canh gác chốt chặn, hướng dẫn giao thông các khu vực ngập lụt, chia cắt những khu vực nguy hiểm, nơi dễ sạt lở đất và sẵn sàng hỗ trợ di rời dân các khu vực sạt lở đến nơi an toàn. Thưa quý vị, do